Liên quan đến gói 62.000 tỷ đồng từ chính phủ hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Trong những ngày qua đã có nhiều người dân tại tỉnh Thanh Hóa mong muốn được chung tay góp sức cùng cả nước vượt qua đại dịch.
Bằng cách không nhận hỗ trợ, nhường lại cho những người còn khó khăn hơn mình.
Bà Quách Thị Bích là người nông dân nuôi gà trồng rau và đan rổ giá.
Khi cán bộ của thôn rà soát danh sách theo tiêu chuẩn của Nghị quyết 42, bà đã cương quyết từ chối nhận nguồn hỗ trợ này. Bà xin là gửi lại cái hỗ trợ của nhà nước để cho người ta hưởng. Chứ còn bây giờ thì bà tuy già đó, nhưng mà ở nhà chăn nuôi, rồi chăn nuôi rồi trồng rau trồng cỏ rồi là đan rổ đan giá rồi để mà cải thiện thức ăn.
Chỉ riêng tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, đến nay đã có hơn 800 người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Tự nguyện viết đơn không xin nhận hỗ trợ của nhà nước.

chỉ riêng tại huyện thọ xuân tỉnh thanh hóa đến nay đã có hơn tám trăm linh người thuộc hộ nghèo tự nguyện viết đơn không xin nhận hỗ trợ của nhà nước